Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng vừa ký quyết định phê duyệt chủ trương đầu tư dự án.
Đầu tư xây dựng cầu Vĩnh Tuy giai đoạn 2 nhằm hoàn thiện toàn bộ đường vành đai 2 của thành phố Hà Nội.
Đáp ứng nhu cầu vận tải ngày một tăng nhanh giữa trung tâm thủ đô với khu vực phía Bắc và Đông Bắc thành phố.
Ngoài ra, dự án cũng nhằm cải thiện điều kiện khai thác, bảo đảm an toàn giao thông, kết nối hai bờ sông Hồng.
Tạo điều kiện phát triển kinh tế xã hội, an ninh quốc phòng ở quận Hai Bà Trưng, quận Long Biên nói riêng và thủ đô Hà Nội nói chung.
Tạo tiền đề cho việc hình thành chuỗi đô thị phía Bắc thủ đô, từng bước hoàn thiện hệ thống hạ tầng giao thông của thủ đô theo quy hoạch.
Với quy mô đầu tư hoàn thiện toàn bộ mặt cắt với quy mô, hình dáng giống như một cây cầu giai đoạn 1.
Dự án thuộc nhóm A với tổng mức đầu tư dự án hơn 2.500 tỷ đồng thuộc ngân sách thành phố Hà Nội.